Thực hiện nghị quyết số 83 của Chính phủ về việc hỗ trợ giảm tiền điện, giảm giá điện đợt 4 cho khách hàng sử dụng điện bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Tổng công ty Điện lực miền Nam, gọi tắt là EVNSPC, dự kiến sẽ có hơn 7,2 triệu khách hàng sử dụng điện sinh hoạt tại 21 tỉnh miền Nam được giảm giá điện.
Giảm tiền điện trong đợt này với tổng số tiền trên 833 tỷ đồng.
Cụ thể, trong đợt 4, tổng số tiền điện hỗ trợ của EVNSPC dự kiến là khoảng 833,74 tỷ đồng với hơn 7,2 triệu khách hàng.
Chủ yếu là người sử dụng điện sinh hoạt là đối tượng được hỗ trợ trong đợt này.
Trong đó có hơn 4,82 triệu người dùng sử dụng đến 200 kWh một tháng được giảm 15% tiền điện.
Gần 2,38 triệu khách hàng sử dụng trên 200 kWh một tháng và 7.102 hộ kinh doanh.
Được giảm 10%. Thời gian hỗ trợ giảm tiền điện đợt 4 là 2 tháng, áp dụng cho kỳ hóa đơn điện của tháng 8 và tháng 9.